Thưa quý vị, tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Đã phát hiện một vụ vận chuyển trái phép 57 kg cần sa qua biên giới, bắt giữ đối tượng Lê Văn Thanh.
Trú tại huyện Tịnh Biên.
Khi đến đoạn đường tuần tra tại khu vực xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Phát hiện hai đối tượng đang đeo các bao tải có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác nhanh chóng áp sát vây bắt các đối tượng, phát hiện lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã bỏ chạy. Lực lượng lập tức truy đuổi và bắt giữ được đối tượng Lê Văn Thanh.
Còn một đối tượng đã bỏ lại tăng vật và bỏ trốn.
Kết quả giám định cho thấy toàn bộ tăng vật thu được là cần sa có tổng trọng lượng là 57 kg.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 16 bị cáo.
Nguyên lãnh đạo cán bộ nhân viên Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk về các tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Một số người đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chuyển nhóm, bỏ nhóm, thay đổi hàm lượng.
Thêm mới nhiều mặt hàng thuốc trong đấu thầu không đúng với tình hình sử dụng thuốc.
Và không đúng quy định về đấu thầu.
Mục đích là hạn chế sự tham gia của các nhà thầu có đủ điều kiện.
Can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu, làm thay đổi hồ sơ mời thầu.
Hồ sơ dự thầu.
Và thay đổi kết quả đấu thầu đối với gói thầu generic.
Hậu quả 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt trúng thầu sai nhóm.
Gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Vì cho rằng các trạm viễn thông xây dựng gần nhà sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của gia đình.
Nên Trần Văn Hiếu chú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã châm lửa đốt hai trạm viễn thông.
Công an huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An đã bắt giữ Hiếu về hành vi hủy hoại.
Tài sản. Hiếu đã châm lửa đốt hai trạm viễn thông tại địa bàn xã Diễn Ngọc.
Trong đó một trạm viễn thông di động bị đốt trụi, gây thiệt hại 350 triệu đồng.
Còn trạm viễn thông di động của Viettel khi vừa phóng hỏa thì đối tượng bị bắt quả tang.
Nên chưa gây ra hậu quả lớn. Cơ quan công an đã thu giữ một chiếc kéo.
Một bút điện, ba kìm điện và một số tăng vật khác.
Một băng cướp táo tợn trên quốc lộ 51 và tỉnh lộ 769 vừa bị công an.
Huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai triệt phá. Với thủ đoạn là sử dụng xe mô tô.
Phân khối lớn gắn biển số giả chạy trên các tuyến đường trên vào ban đêm.
Khi phát hiện người dân đi đường, nhất là phụ nữ mang theo tài sản.
Sẽ ép xe vào lề đường, sau đó dùng hung khí khống chế để cướp tài sản.
Khi cướp được tài sản, các đối tượng đạp ngã xe của nạn nhân và xịt hơi cay.
Nếu bị hại và người đi đường truy đuổi. Trong đó thì có vụ bị hại ngã xuống đường.
Dẫn đến bị thương. Tại cơ quan điều tra thì các đối tượng khai nhận từ thời điểm.
Tết Nguyên đán Quý Mão đến nay đã thực hiện 31 vụ cướp giật tài sản.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 13.
Đoạn qua xã Thanh Phú, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước, hai xe máy va chạm.
Khiến một người thiệt mạng, hai người bị thương nặng. Khoảng 7 giờ, nam thanh niên.
Tên Lợi điều khiển xe máy đến ngã xã Thanh Phú, bất ngờ va chạm với xe máy do người.
Tên Em điều khiển chở phía sau cháu trai 6 tuổi lưu thông cùng chiều phía trước.
Đang chuyển hướng rẽ phải qua đường. Cú va chạm mạnh khiến ba người trên hai xe máy.
Bị văng lên phía trước, ông em tử vong sau đó, hai người còn lại bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu, hai phương tiện hư hỏng.
Tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Chiều ngày hôm nay 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khởi tố vụ án hình sự và bị can về nhận hối lộ.
Khám xét nơi ở đối với ba đối tượng trong ban giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế. Ngoài ông Đào Hữu Long, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Còn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc của trung tâm.
Là ông Trần Hưng Huy và ông Dương Phúc Thiện.
Theo thông tin ban đầu, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng trên đã có hành vi nhận tiền.
Của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Và cấp giấy phép chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ. Trước đó vào ngày 13 tháng 2.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phong tỏa, khám xét hai cơ sở của trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế ở thành phố Huế và thị xã Hương Trà.
Cũng trong chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bắt tạm giam ông Bùi Văn Tấn, giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới thành phố Đà Nẵng và hai người liên quan là Lương Ngọc Vũ.
Đăng kiểm viên, Lương Kim Quang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Và kỹ thuật LKQ để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo điều tra bước đầu xác định được khi tiến hành việc đăng kiểm xe cơ giới.
Đăng kiểm viên Lương Ngọc Vũ thấy có nhiều xe thay đổi kết cấu thiết kế.
Không đúng với điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm. Vũ đã liên hệ với người thân.
Là Lương Kim Quang để lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ.
Nhằm làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên. Chủ xe hoặc người đưa xe.
Đi đăng kiểm phải đưa tiền cho Vũ. Vũ chia số tiền này cho giám đốc là ông Bùi Văn Tấn.
Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ dừng hoạt động.
Vũ và Quang sử dụng các hồ sơ đã ký khống để hợp thức hóa thủ tục đăng kiểm.
Cho nhiều xe có cải tạo thay đổi kết cấu, số tiền được cả ba người chia nhau.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 16 bị cáo.
Nguyên lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk về các tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đề nghị xử phạt bị cáo Cao Thị Ninh.
Nguyên kế toán trưởng phòng kế hoạch tài chính từ 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo Nguyễn Hữu Huyên, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ Y.
Nguyễn Đình Diệm, nguyên phó phòng nghiệp vụ dược.
Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ y dược.
Bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm tù.
Nguyễn Hữu Thông, nguyên trưởng phòng tổ chức.
Nguyên trưởng phòng tài chính kế toán từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Mười bị cáo còn lại bị đề nghị xử phạt từ 6 tháng đến 2 năm 9 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015.
Tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, một số người đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chuyển nhóm, bỏ nhóm, thay đổi hàm lượng, thêm mới nhiều mặt hàng thuốc trong đấu thầu.
Không đúng với tình hình sử dụng thuốc và không đúng quy định về căn cứ lập kế hoạch đấu thầu.
Mục đích là hạn chế sự tham gia của các nhà thầu có đủ điều kiện.
Can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu, làm thay đổi hồ sơ mời thầu.
Hồ sơ dự thầu và thay đổi kết cấu đấu thầu đối với gói thầu generic.
Hậu quả là 14 mặt hàng thuốc được xét phê duyệt và phê duyệt trúng thầu sai nhóm.
Gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Phát hiện và ngăn chặn hơn 20 đối tượng thanh thiếu niên đang.
Trên đường mang hung khí đi hỗn chiến trên địa bàn.
Đáng chú ý thì các đối tượng này đều trong độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Hiện đang là học sinh hoặc đã bỏ học.
Theo tài liệu điều tra, khoảng 21 h ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Trên đoạn đường Lê Trọng Tấn, phường Dương Nội.
Có một tốp thanh niên đi thành đoàn trên 20 xe máy các loại, không đeo biển kiểm soát.
Mang theo nhiều loại hung khí như tuyếp sắt hàn dao phóng, tuyếp sắt vót nhọn, đao.
Phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Hò hét bấm còi gây mất an ninh trật tự.
Đồng thời vừa đi vừa giơ các loại hung khí lên để thị uy.
Qua công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Công an quận Hà Đông đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Nhóm của bọn em thì tầm khoảng độ 40 đến 50 người trong một nhóm.
Và bọn em liên lạc với nhau qua Facebook và Messenger.
Những cái dao phóng lợn này là bọn em chuẩn bị từ trước.
Em có ra Đa Sĩ mua thanh tuyếp sắt và ra Kiến Hưng mua dao.
Em có bảo nhau là bật hết xi nhan trái.
Và đeo hết khăn đỏ ở bắp tay, đuôi xe và trên thanh tuýp sắt.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng còn lại đều dưới 16 tuổi, hiện đang là học sinh các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn.
Nên đã bàn giao cho gia đình và thông báo đến nhà trường để quản lý, giáo dục, chờ xử lý.
Chúng tôi xác định là có tính chất rất nghiêm trọng.
Các đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Có sử dụng hung khí.
Là các loại tiếp sắt hàn phóng.
Rồi dao kiếm, vân vân.
Các đối tượng tham gia vụ án thì.
Chủ yếu là học sinh.
Các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Học lớp 10, lớp 11.
Để hạn chế ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Cần thiết phải có sự đồng bộ trong công tác quản lý giáo dục.
Giữa gia đình và nhà trường.
Đặc biệt, nâng cao nhận thức trách nhiệm của các bậc phụ huynh.
Trong việc quản lý giáo dục.
Không để con em mình vi phạm pháp luật.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị này đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để củng cố hồ sơ, khởi tố vụ vận chuyển gần 60 kg cần sa qua biên giới.
Và bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang.
Theo đúng quy định.
Tổ công tác gồm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng An Giang.
Và đội 1 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang.
Tổ chức mật phục tại khu vực ấp Tân Biên, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Khi tổ công tác đến đoạn đường tuần tra giữa chốt quản lý bảo vệ biên giới số 23 và 24.
Thì phát hiện hai đối tượng đang đeo các bao tải có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác nhanh chóng áp sát vây bắt các đối tượng.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng lập tức truy đuổi và bắt được một đối tượng.
Còn một đối tượng đã bỏ lại tan vật và bỏ trốn.
Kiểm tra số tan vật là cành, lá hoa quả thảo mộc nghi là cần sa.
Nên tổ công tác đã dẫn dải đối tượng cùng tan vật.
Về đồn biên phòng cơ khẩu quốc tế Tịnh Biên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại đây nghi phạm khai nhận tên Lê Văn Thanh, sinh năm 1980, thường trú xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Nghi phạm khai nhận vận chuyển thuê số tan vật nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Để lấy 700 đồng tiền công.
Kết quả giám định cho thấy toàn bộ tăng vật thu được là cần sa có tổng trọng lượng 57 kg.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để củng cố hồ sơ khởi tố và bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang.
Xử lý theo đúng quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, các trinh sát công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ đột kích vào một khách sạn ở phường Bửu Long.
Bắt quả tang 6 đối tượng gồm.
Trần Nguyễn Vĩ Khang, 23 tuổi.
Dương Trí Toàn 22 tuổi.
Đoàn Nhật Hoàng, 22 tuổi.
Vũ Nghĩa Ngọc Nguyên, 20 tuổi.
Nguyễn Thị Thúy Oanh, 23 tuổi.
Cả năm đều ngụ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Thị Thùy Dương, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Đang tụ tập sử dụng trái phép ma túy.
Tại hiện trường, công an phát hiện thu giữ một bộ đĩa làm dụng cụ sử dụng ma túy, một bộ đèn laser, một bộ loa cùng nhiều điện thoại.
Các đối tượng khai nhận vào tối ngày 12 tháng 2.
Các đối tượng trên sau khi nhậu đã cùng rủ nhau đi tìm thuê địa điểm để sử dụng ma túy.
Đến khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 2, các đối tượng đã tìm đến khách sạn và hỏi thuê một phòng.
Để cả nhóm cùng sử dụng ma túy.
Ngày 16 tháng 2, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu chở khoảng 25.000 lít dầu đeo.
Rõ nguồn gốc về cảng Hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình tuần tra tại vùng biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 60 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện kiểm tra tàu vỏ gỗ số hiệu TG 93698 TS.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này trên tàu có 4 thuyền viên do ông Huỳnh Tấn Đạo, sinh năm 1979, quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, thì tàu đang vận chuyển khoảng 25 lít dầu đeo.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn cũng như giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Ngoài ra các thuyền viên không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính, đưa tàu về Vũng Tàu tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 4 tấn mèo đông lạnh đã được giết mổ và 480 con mèo còn sống không rõ nguồn gốc.
Điều đáng nói là số mèo chưa qua kiểm dịch này sẽ được đem bán tại thành phố Hồ Chí Minh và vận chuyển ra Bắc để nấu cao.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ 20 phút cùng ngày, tại ấp Long Thành, xã Hòa Long, huyện Lai Vung.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp công an huyện Lai Vung.
Chi cục Chăn nuôi thú y và thủy sản tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện hộ kinh doanh mua bán sơ chế vận chuyển gia súc gia cầm của Nguyễn Huy Quyền.
Sinh năm 1984, ngụ tỉnh Hải Dương có hành vi thu gom vận chuyển động vật không có giấy chứng nhận vệ sinh thú y.
Kho lạnh bảo quản sản phẩm động vật không có giấy chứng nhận vệ sinh thú y.
Chưa chứng minh được nguồn gốc sản phẩm động vật.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện một kho lạnh bảo quản sản phẩm động vật chứa khoảng 4 tấn mèo đã qua giết mổ làm sạch.
Một phương tiện xe tải chứa 480 con mèo còn sống. Qua làm việc.
Đại diện hộ kinh doanh là bà Trần Thị Ngân, sinh năm 1960, ngụ tỉnh Hải Dương khai nhận.
Số mèo còn sống sẽ được chở lên tp hcm bán lại, còn số mèo ở kho lạnh sẽ được chở ra miền Bắc để nấu cao.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc, đồng thời tiến hành phối hợp với cơ quan chức năng địa phương.
Tiêu hủy 4 tấn sản phẩm động vật mèo đông lạnh, giao cho cơ sở lưu nhốt 480 con mèo còn sống, theo dõi tình trạng sức khỏe và tiêm ngừa phòng dịch.
tiêu hủy bốn tấn sản phẩm động vật mèo còn sống theo dõi tình trạng sức khỏe và tiêm ngừa phòng dịch